Trong thời gian vừa qua, Truyền hình Nhân dân đã nhiều lần phản ánh về việc có đoạn đường vừa mới hoàn thành đã bị sụt lún, hư hỏng nghiêm trọng trên tuyến đường Hồ Chí Minh, đoạn qua địa phận thị trấn Chư Sê, huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai.
Và mới đây, Ủy ban nhân dân tỉnh Gia Lai đã yêu cầu Ban Quản lý Dự án số 6, Bộ Giao thông Vận tải tạm dừng việc khắc phục để Công an tỉnh Gia Lai tiến hành điều tra.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh Gia Lai đề nghị các đơn vị liên quan đến dự án tạm dừng việc dỡ tải để Công an tỉnh Gia Lai tiến hành các hoạt động điều tra theo quy định.
Đoạn tránh Chư Sê có chiều dài gần 10,8 km với tổng mức đầu tư là 250 tỷ đồng do Ban Quản lý Dự án 6 làm đại diện chủ đầu tư.
Dự án đã hoàn thành xây lắp tháng 6 năm 2019, đang thực hiện các thủ tục nghiệm thu đưa vào khai thác sử dụng.
Tuy nhiên, ngày 3 tháng 9, công trình phát sinh hiện tượng hư hỏng sụt lún, những vệt nứt toác trên mặt đường kéo dài tới cả trăm mét.